Tối qua ngày 20 tháng 12, tại quảng trường Lâm Viên, Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8 năm 2019 đã chính thức được khai mạc.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tới dự lễ khai mạc.
Cùng dự có đồng chí Trương Mỹ Hoa, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch nước.
Phát biểu ý kiến tại lễ khai mạc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho rằng.
Từ lâu Đà Lạt thành phố ngàn hoa là vùng đất quyến rũ với khí hậu mát mẻ, cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp.
Kiến trúc độc đáo, con người hiền hòa, thanh lịch, mến khách.
Trải qua 125 năm hình thành và phát triển, Đà Lạt đã đạt được nhiều thành công trong quá trình hội nhập.
Đầu tư phát triển thành phố theo hướng hiện đại.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh, đến nay Festival Hoa Đà Lạt đã qua 8 kỳ khai hội.
Được xã hội ghi nhận là sự kiện văn hóa du lịch nổi bật.
Lễ hội đặc trưng của thành phố cao nguyên thơ mộng có tác động thiết thực thúc đẩy sự phát triển nông nghiệp và du lịch.
Nhất là sản xuất kinh doanh hoa, nông sản, tơ lụa của vùng đất Nam Tây Nguyên.
Festival diễn ra đến hết ngày 24 tháng 12.